Tổng doanh thu kinh doanh thương mại điện tử năm 2018 đạt hơn 8 tỷ đô la Mỹ.
Theo dự đoán đến năm 2025, Việt Nam hoàn toàn có thể đạt tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử.
Đến 43% một năm và thuộc nhóm dẫn đầu Đông Nam Á.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng cho biết.
Có khoảng hơn 30 triệu người tham gia mua sắm trực tuyến.
Số liệu từ Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số cho thấy.
Từ năm 2016 đến năm 2018, tốc độ tăng trưởng trung bình thương mại điện tử Việt Nam đều trên.